Với 3 năm triển khai chỉ thị 05 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh, nhiều cách làm hay, đổi mới đã được Đảng bộ và nhân dân tỉnh Thái Nguyên thực hiện, mang lại hiệu quả thiết thực, ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân.
Đây là một buổi thu gom rác thải sinh hoạt của Chi hội Phụ nữ tổ dân phố Phú Thái, phường Lương Sơn, thành phố Sông Công. Tiền bán phế liệu của chi hội dùng để đỡ đầu hai em học sinh có hoàn cảnh khó khăn. Mô hình này đang được Hội Phụ nữ Sông Công tiếp tục nhân rộng tại tổ dân phố 9, phường Thắng Lợi, thành phố Sông Công.
Còn mô hình lợn nhựa tiết kiệm là cách mà Hội Phụ nữ xóm chùa, xã Bá Xuyên, thành phố Sông Công học và làm theo bác. Mỗi buổi sinh hoạt, mỗi hội viên dành ít nhất 5.000 đồng nuôi lợn nhựa. Số tiền nhỏ nhưng đã góp phần giúp đỡ những hội viên nghèo trong tri hội phát triển kinh tế và thoát nghèo.

hội phụ nữ xóm chùa xã bá xuyên thành phố sông công học và thoát nghèo số tiền nhỏ nhưng đã góp phần giúp đỡ những hội viên nghèo trong tri hội phát triển kinh tế và thoát nghèo